Vấn đề hạn chế phương tiện cá nhân, đặc biệt là xe máy, đi vào nội đô các thành phố lớn đang được dư luận rất quan tâm.
Đặc biệt là những người dân sống tại hai tuyến đường mà Hà Nội đề xuất cấm xe máy là Nguyễn Trãi và Lê Văn Lương.
Tuy nhiên, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho rằng đây chỉ là quá trình thí điểm để hoàn thiện đề án phân vùng hoạt động của xe máy.
Tiến tới dừng hoạt động của xe máy ở các quận nội thành vào năm 2030 là biện pháp giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, muốn hạn chế được phương tiện cá nhân thì cần nhiều giải pháp đồng bộ.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có ghi nhận những ý kiến xung quanh vấn đề này.
Đề xuất thí điểm cấm xe máy đã vấp phải nhiều ý kiến trái chiều từ phía người dân.
Đặc biệt là những người sinh sống và làm việc ở trục đường Nguyễn Trãi, Tố Hữu, Lê Văn Lương.
Cấm trên trục này người ta đi xung quanh khu vực người ta không liên quan cái trục đường chính này.
Thì làm sao mà cấm được người ta được cái chuyện đấy được, đúng không?
Vì cái phương tiện xe máy vẫn là cái cơ bản nhất.
Bản thân mình đi xe máy và mình cũng đang sử dụng ô tô, cấm xe máy thì phải đi ô tô.
Tại vì cấm một chiếc xe máy mà đi một chiếc ô tô thì nó lại ảnh hưởng đến giao thông còn lớn hơn.
Theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội.
Một trong hai tuyến phố là Lê Văn Lương hoặc Nguyễn Trãi sẽ thí điểm cấm xe máy hoạt động.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải cho rằng.
Việc cấm này không gây khó cho người dân mà mục đích là hướng tới một đô thị phát triển.
Bền vững, trong sạch.
Chúng tôi đang lựa chọn là sau khi đưa tuyến 2A vào thực hiện.
Thì chúng ta có thể lựa chọn một trong hai tuyến để có thể dừng hoạt động xe máy.
Đấy là tuyến Lê Văn Lương hoặc là tuyến Nguyễn Trãi Hà Đông.
Tuy nhiên, phần lớn các chuyên gia cho rằng.
Hà Nội thay vì đi tìm các giải pháp cấm xe máy thì cần cải thiện hệ thống giao thông công cộng.
Cùng với đó là giải bài toán quy hoạch xây dựng.
Nhất là khi các khu dân cư và nhà cao tầng mọc lên như nấm sau mưa.
Thì hạ tầng giao thông có lẽ không thể phinh ra kịp để phục vụ cho lượng người và phương tiện tham gia giao thông ngày càng tăng.
Trong đó không chỉ có xe máy mà còn có cả ô tô cá nhân. Ô tô, xe máy là hai yếu tố mà phương tiện tư nhân.
Cá nhân mà gây ùn tắc. Thế tại sao lại không cấm ô tô mà chỉ cấm xe máy? Điều đó là không hợp lý. Tôi phân tích vì sao? Vì một chiếc ô tô chiếm mặt đường gấp 5 đến 10 lần một cái xe máy, tức là khả năng gây ùn tắc gấp 5 đến 10 lần xe máy. Các nước đã đặt ra vấn đề cứ đô thị 1 triệu dân thì phải khoảng 50% lưu lượng giao thông dành cho là phương tiện giao thông công cộng.
Nhưng hiện nay Hà Nội với hơn 7 triệu dân, gần 8 triệu dân rồi.
Nhưng mà mới chỉ có hơn 10% diện tích đi ra mới diện tích là mới dành người dành cho giao thông công cộng.
Và chúng ta đang đặt ra cái mức ở đến 2020 sẽ chỉ vào khoảng 30%.
Và đến 2030 đi chăng nữa.
Thì mới đạt khoảng 4%.
Vậy thì phải đẩy nhanh cái phương tiện giao thông công cộng lên.
Thì chúng ta thấy đây là một trong những cái tiêu chí rất khó để thực hiện được.
Bởi vì hiện nay tôi nói thí như đặt ra 8 tuyến đường sắt, đặt ra từ quy hoạch năm 98 nhưng đến nay chưa xong được một tuyến.
Chỉ trong quý 1 năm 2019, số phương tiện giao thông trên địa bàn Hà Nội đã đạt trên 6,6 triệu phương tiện giao thông.
Tăng 1,5% so với cùng kỳ.
Giải pháp hạn chế phương tiện cá nhân để giảm ủn tắc giao thông.
Là chủ trương đúng đắn mà Hà Nội cần thực hiện.
Tuy nhiên, để các giải pháp thực sự hiệu quả.
Cần phải thực hiện đồng bộ từ quy hoạch xây dựng cho tới phát triển vận tải công cộng.
Và tiến tới hạn chế dần xe cá nhân, tránh lặp lại thất bại như các nước đã thực thi trước đây.